Theo Công an tp Hồ Chí Minh, trong dịp Tết, lực lượng công an thành phố sẽ tập trung vào một số công tác trọng tâm.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn, tấn công trấn áp mạnh các loại tội phạm và bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Công an tp hcm sẽ tăng cường kiểm tra, kiểm soát các nhà hàng, vũ trường, các dịch vụ vui chơi công cộng.
Quản lý chặt chẽ tạm trú, tạm vắng, không để hình thành cộng đồng người cư trú trái phép dẫn đến hoạt động vi phạm pháp luật.
Công an thành phố cũng sẽ tăng cường tuần tra, kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm việc xe khách, tàu thuyền vận chuyển quá tải hành khách trong dịp Tết.
Tổ chức tuần tra vũ trang tại các địa bàn phức tạp về an ninh trật tự và vùng giáp tranh.
Đảm bảo tốt trật tự công cộng tại nhà ga, bến xe, nơi tổ chức các lễ hội, khu vui chơi, giải trí.